Thưa quý vị, trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7 năm 2021, đợt 1 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ chính thức được diễn ra.
Hiện toàn thành phố Hà Nội có khoảng trên 100.000 thí sinh đăng ký dự thi, chiếm tới 1 phần 10 tổng số thí sinh của cả nước.
Do kỳ thi diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, vì vậy mà thành phố Hà Nội đã huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Người dân cho công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi với quyết tâm bảo đảm an toàn ở mức cao nhất cho thí sinh và những người tham gia.
Một buổi diễn tập triển khai phương án cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Với 12 tình huống giả định có thể xảy ra trong 2 ngày diễn ra kỳ thi trung học phổ thông, như việc phát hiện thí sinh bị ho, sốt, có biểu hiện nghi nhiễm COVID.
Tất cả các giả thiết đều được đưa ra để đảm bảo cho kỳ thi được diễn ra an toàn, thuận lợi.
Chúng tôi cũng chuẩn bị các lực lượng hỗ trợ để hướng dẫn thí sinh cũng như là những người làm nhiệm vụ khi vào điểm thi.
Đảm bảo công tác phòng dịch, thực hiện giãn khoảng cách, đeo khẩu trang và những cái yêu cầu khác của ngành y tế để đảm bảo đúng quy định.
Với vai trò là đơn vị tham mưu về mặt chuyên môn trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Đảm bảo an toàn trong công tác thi.
Thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia năm nay thì chúng tôi cũng đã thực hiện tốt đầy đủ các cái tình huống giả định.
Khi có những thí sinh có biểu hiện ho, sốt, khó thở và nghi ngờ Covid-19 theo các cái cấp độ khác nhau.
Là một trong ba lực lượng quan trọng góp phần vào thành công chung của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Công an thành phố Hà Nội đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ của các đơn vị.
Tham gia đảm bảo an ninh trật tự ở tất cả các điểm thi.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện xử lý những trường hợp có dấu hiệu gian lận trong thi cử.
Công tác phân luồng đảm bảo an ninh trật tự ở cả vòng trong và ngoài khu vực tổ chức thi.
Mỗi một điểm thi thì đều có 3 lớp bảo vệ.
Bên trong thì có các đồng chí cán bộ an ninh sẽ trực 24 trên 24.
Bên ngoài cổng thì cũng có một chốt để phối hợp cùng các lực lượng khác để phân luồng.
Giãn cách trong quá trình các cháu thí sinh đi vào khu vực thi.
Và cái lớp bên ngoài cùng tại các cái tuyến đường.
Chúng tôi bố trí tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông, đảm bảo không gây ách tắc giao thông.
Bên cạnh đó, trước diễn biến dịch covid mười chín phức tạp.
Công an tp Hà Nội đã phối hợp với nhà trường thực hiện tốt các quy định về phòng chống dịch.
Phân luồng đảm bảo giãn cách, đo nhiệt độ, sát khuẩn tay trước khi vào phòng thi.
Tránh ảnh hưởng xấu tới việc tổ chức các hoạt động của kỳ thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra trong thời gian tình hình dịch bệnh Covid cũng đang diễn biến phức tạp.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo cấp trên thì lực lượng công an quận.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với cả các đơn vị chức năng như phòng y tế, trung tâm y tế.
Phòng giáo dục và Ủy ban nhân dân các phường tổ chức tuyên truyền cho quần chúng nhân dân.
Thực hiện các biện pháp đảm bảo công tác phòng chống dịch Covid.
Đeo khẩu trang đúng theo quy định. Đến nay, mọi phương án đảm bảo an ninh trật tự cũng như công tác phòng chống dịch.
Cho kỳ thi trên địa bàn thành phố Hà Nội đã được các lực lượng triển khai nghiêm túc.
Với quyết tâm đảm bảo kỳ thi Trung học phổ thông năm 2021 diễn ra vào ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7.
Được an toàn, đúng quy chế.